Tập trung lãnh đạo sản xuất nông lâm nghiệp, thủy sản theo hướng sản xuất hàng hóa, phát triển mạnh đàn trâu, đàn bò, cá đặc sản, cây chè đặc sản, cây đậu tương, cây đậu xanh, lúa chất lượng cao.
Tập trung đẩy mạnh khai thác tiềm năng về sinh thái cảnh quan thiên nhiên độc đáo và bản sắc văn hóa các dân tộc để phát triển du lịch, dịch vụ. Để thực hiện được.
tập trung thể mạnh khai thác tiềm năng về sinh thái cảnh quan thiên nhiên độc đáo và bản sắc văn hóa cao

Tiên, Kim Tuyên. Thế nhưng trước đây mạnh ai người nấy làm, cây chè chủ yếu mọc tự nhiên, không chăm sóc nên hiệu quả mang lại không cao.
Xuất phát từ thực tế đó, cấp ủy chính quyền xã đã tiến hành khảo sát.
Và ra chủ trương giao diện tích chè trên địa bàn cho từng hộ quản lý, chăm sóc và bảo vệ.
Phân công cán bộ phối hợp với cán bộ khuyến nông huyện xuống thôn bản.
Hướng dẫn bà con cách chăm sóc, thu hoạch chè cho đúng cách.
Con mình là sản xuất mang tính chất là thuần nông, sản xuất manh mún.
Mang tính chất tự cấp tự túc, cho nên là trong mấy năm gần đây chúng tôi mới tập trung.
Chỉ đạo cho bà con là sản xuất theo cái hướng là hàng hóa, hàng năm cho tập huấn 1 đến 2 lần.
Đặc biệt là đến cái vụ là thu hái và trước cái vụ sâu cái thu hái xong.
Bắt đầu đến khoảng tháng 10, tháng 9, tháng 10 bắt đầu cho bà con phát và làm cỏ thủ gốc.
Để đốn cán bộ khuyến nông xã rồi là huyện tăng cường phụ trách ở đây và khuyến nông thôn bản.
Để xuống trực tiếp hướng dẫn bà con ngay trên.
Được sự hỗ trợ của dự án hỗ trợ nông nghiệp, nông dân và nông thôn tỉnh Tuyên Quang.
Xã Hồng Thái đã tích cực phối hợp với Tri cục Phát triển Nông thôn và Công ty Cổ phần Chè Sông Lô.
Triển khai mô hình liên kết sản xuất, chế biến, tiêu thụ chè trên địa bàn xã Hồng Thái.
Nhờ đó, sản phẩm chè của Hồng Thái đã có nơi tiêu thụ với giá cả ổn định ở mức cao.
Nếu như vài năm trước, chè thu hái xong, người dân phải đi bộ mấy chục cây số.
Đến xã Sinh Long mới bán được với giá 10 đồng một kg.
Nhưng giờ đây đã có cán bộ của công ty cổ phần chè Sông Lô và các tổ hợp tác chế biến chè.
Đến thu mua với giá 15 đồng một kg.
Giá trị kinh tế thu được trên mỗi hectare chè gấp 3 đến 4 lần trồng ngô.
Chính quyền địa phương tạo điều kiện rất là nhiều những cái việc này.
Từ lúc bước trồng thì là chính quyền địa phương đã quy hoạch đất đai, khu trồng cây chè này.
Xong đó thì nhà nước hỗ trợ cây con.
Mà thậm chí ủng hộ vốn, cái nhân công để bà con trồng.
Sau đó thì đến khi có sản phẩm rồi, sau mười mấy năm rồi thì bây giờ nhà nước lại cho cái vốn đầu tư xây dựng nhà xưởng.
Bây giờ cái nhà xưởng của tôi hiện nay là nhà nước đầu tư 300 triệu.
Cây chè đang dần trở thành mũi nhọn phát triển kinh tế của Hồng Thái.
Và một vùng chè nguyên liệu chủ yếu là chè đặc sản Kim Tuyên và Phúc Vân Tuyên.
rộng một trăm linh hectare sẽ được hình thành vào năm hai nghìn mười tám
Một thế mạnh khác của Na Hàng là lâm nghiệp cũng đang được các địa phương tập đẩy mạnh khai thác.
Điển hình là phát triển rừng sản xuất ở xã Năng Khả.
Sau khi có chủ trương điều chỉnh lại đất rừng, phân bao lại rừng, tổng diện tích đất rừng sản xuất của xã có hơn 3.255 hectare.
Đảng bộ, chính quyền xã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo công tác trồng rừng, phát triển kinh tế đồi rừng.
Trồng các loại cây có giá trị kinh tế cao thay thế các cây trồng có giá trị thấp.
Lúc đầu thì là của ông bà để lại chỉ có trồng cọ thôi.
Được sự tuyên truyền của xã chuyển đổi cơ cấu cây trồng từ cây cọ sang cây trồng cây keo lai.
Nói chung thì là từ cái cây cọ giá trị của nó rất thấp, chuyển sang để trồng cây keo thì giá trị rất là cao.
Từ trước thì mỗi một năm thì chỉ thu hoạch được giá trị của cây cọ thì được 1-2 triệu, nhưng bây.
Gia đình tôi khai thác thu nhập thì được mỗi ha được 25 triệu.
Đến nay, toàn xã.
Năng Khả đã trồng được gần 1.200 hectare, chủ yếu là cây keo lai, cây mỡ.
Khi tới kỳ khai thác sẽ mang lại một nguồn thu không nhỏ cho bà con nơi đây.
Song song với phát triển kinh tế nông nghiệp thì Đảng bộ, chính quyền xã xác định phát triển kinh tế đồi rừng cũng là nhiệm vụ rất quan trọng.
Nó góp phần vào cái việc thu nhập, nâng cao cái thu nhập bình quân đầu người hàng năm cho hộ gia đình.
Ban Chấp hành Đảng bộ xã xác định đấy, chỉ có cán bộ.
Trực tiếp là tuyên truyền nghị quyết cũng như là chương trình hành động của Ban Chấp hành Đảng bộ huyện cũng như là của xã thực hiện.
Nên là với phương châm là cán bộ trực tiếp chỉ đạo, tức là cầm tay chỉ việc đến từng công việc để cho nhân dân là tổ chức thực hiện.
Chính vì lý do đó thì nhân dân đã thấu hiểu và xác định đó là cái lợi ích chính đáng cho chính bản thân họ, bản thân người dân.
Đấy, từ đó thì họ đã tổ chức thực hiện tốt.
Nhờ có các mô hình kinh tế phù hợp, phát huy được tiềm năng thế mạnh của từng địa phương.
Nên tất cả 18 chỉ tiêu, nhiệm vụ đề ra trong năm 2016 của huyện Na Hàng đều đạt và vượt kế hoạch.
Trong đó nổi bật là tổng sản lượng lương thực đạt 102% kế hoạch, trồng rừng đạt 103% kế hoạch và nuôi trồng khai thác thủy sản cũng đạt 103% kế hoạch.
Huyện tiếp tục triển khai thành công nhiều dự án hỗ trợ sản xuất, nổi bật như chương trình đầu tư từ nguồn vốn chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Chương trình Mục tiêu Quốc gia giảm nghèo bền vững, vốn hỗ trợ sản xuất theo nghị quyết số 12 khóa 17 của Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Nhờ đó tổng sản lượng lương thực của huyện đạt trên 18.500 tấn, có hơn 500 lồng cá, tổng sản lượng khai thác, nuôi trồng thủy sản đạt 626 tấn một năm.
Tăng 8 tấn so với năm 2015, duy trì diện tích chè đặc sản trên 1.300 ha, trồng mới 897 ha rừng, tỷ lệ che phủ rừng đạt trên 73%.
Có được những kết quả khả quan đó, phần lớn là sự cố.
Cố gắng của cấp ủy chính quyền từ xã đến huyện đã xây dựng nghị quyết chuyên đề phù hợp tình hình thực tế, đem lại lợi ích thiết thực cho người dân.
Nên đã huy động được sức dân thực hiện tốt các mục tiêu nhiệm vụ đã đề ra trong nghị quyết.
Nghị quyết đi vào cuộc sống thì chúng tôi xác định là cái nhiệm vụ trọng tâm cơ sở.
Do vậy là trước khi ban hành nghị quyết của cấp ủy cấp huyện và cơ sở thì chúng tôi xác định là cái nhiệm vụ trọng tâm nhất là hướng về cơ sở.
Xác định rõ những cái nhiệm vụ trọng tâm của từng đơn vị, từng xã, sau đó có ý kiến chỉ đạo kịp thời để cấp ủy ở cơ sở người ta tổ chức thực hiện.
Theo cái mục tiêu nghị quyết của chung của toàn huyện và với cái mục tiêu nghị quyết của cấp cơ sở đã đề ra.
Điều này cho thấy quyết tâm chính trị cao của các cấp ủy, chính quyền huyện Na Hàng trong việc tìm hướng bứt phá vươn lên trong phát triển kinh tế.
Đổi mới cách nghĩ, cách làm, phát huy sức dân thực hiện theo đúng phương châm, khai thác tiềm năng, lợi thế, tranh thủ các nguồn lực.
Tập trung thực hiện các nhiệm vụ trọng tâm để phát triển.
Kinh nghiệm rút ra ở đây là chỉ khi thống nhất hành động từ đảng bộ đến cơ sở mới tạo được sự chuyển biến cả trong lãnh đạo, chỉ đạo và phát triển kinh tế, xã hội.
Tuy vậy, Na Hàng hiện đang là một huyện có tỷ lệ hộ nghèo cao, xấp xỉ 42%. Cuộc sống của đồng bào, nhất là ở vùng sâu, vùng xa còn nhiều khó khăn.
Tình hình đó đòi hỏi các cấp ủy chính quyền cần phải nỗ lực hơn nữa để tìm hướng phát triển kinh tế cho bà con.
Nhất là ở những nơi điều kiện tự nhiên không mấy thuận lợi.
Đó là một thử thách lớn, đòi hỏi Na Hàng phải tiếp tục nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của toàn Đảng bộ, phát huy truyền thống đoàn kết.
Phấn đấu sớm đưa huyện Na Hàng thoát khỏi tình trạng kém phát triển như mục tiêu đã đề ra đầu nhiệm kỳ.